Từ ngày 1 tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở cửa du lịch liên tỉnh, hoạt động lưu trú và hoạt động điểm tham quan.
Mở công suất tối đa 70%, xem xét mở thêm một số dịch vụ như là ăn uống tại chỗ, spa.
Đây là một trong những thông tin đáng chú ý tại hội nghị triển khai kế hoạch phục hồi du lịch tp hcm.
Trong điều kiện thích ứng an toàn với dịch Covid-19 diễn ra vào chiều qua.
Theo kế hoạch của Sở Du lịch thành phố, sau giai đoạn 1 từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10.
Là du lịch nội vùng và thí điểm du lịch liên tỉnh với công suất 50% tại các cơ sở lưu trú và điểm tham quan.
Giai đoạn 2 từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021 sẽ đẩy mạnh du lịch nội vùng và mở cửa du lịch liên tỉnh.
Giai đoạn 3 trong năm 2022 sẽ khôi phục tất cả các hoạt động và sản phẩm du lịch trên địa bàn thành phố.
Không giới hạn loại hình, quy mô và phạm vi.
Khách du lịch phải có mã QR xanh hoặc xuất trình một trong các giấy tờ.
Chứng nhận F đã khỏi bệnh.
Trước 180 ngày, đã tiêm chủng ít nhất một mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm hoặc có kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính còn hiệu lực.
Phát biểu tại hội nghị, bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết.
Thống kê sơ bộ, lực lượng lao động ngành du lịch thành phố đã tiêm chủng COVID-19 đủ liều đạt khoảng 80%.
Đây là một trong những điều kiện quan trọng để đưa ngành du lịch trở lại quỹ đạo hoạt động.
Ngành du lịch Thành phố Hồ Chí Minh được xác định là ngành kinh tế mũi nhọn với tỷ lệ đóng góp vào GRDP của thành phố từ 10 đến 12% trong giai đoạn trước dịch bệnh.
Với đặc trưng là ngành kinh tế dịch vụ tổng hợp.
Nên tập trung phục hồi du lịch sẽ kéo theo sự phục hồi của các ngành kinh tế khác.
Hội nghị cũng đã công bố Bộ Tài nguyên Du lịch Tp Hcm với 366 điểm đến.
Và phát động chương trình 100.000 voucher du lịch thành phố do các doanh nghiệp.
Dành tặng lực lượng tuyến đầu trong công tác phòng chống dịch.